Nhằm tiếp tục thực hiện các giải pháp cấp bách hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Kể từ ngày 26 tháng 5 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, Bộ Tài chính sẽ đồng loạt giảm 50% các loại phí thẩm định.
Liên quan đến các lĩnh vực xuất bản, kinh doanh hàng hóa, cấp giấy phép thành lập sở giao dịch hàng hóa.
Phí đăng ký xác nhận sử dụng mã số mã vạch nước ngoài và lệ phí sở hữu công nghiệp.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 trở đi, các quy định nộp phí trên sẽ trở lại quy định trước ngày 26 tháng 5.